Ngày 5 tháng 12, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La đã tiếp xúc cử tri tại huyện Phù Yên.
Tại cuộc tiếp xúc, cử tri huyện Phù Yên đề nghị Quốc hội, Chính phủ tiếp tục quan tâm bố trí nguồn vốn, đẩy nhanh tiến độ cải tạo nâng cấp quốc lộ 37, xây dựng cầu Vạn Yên nhằm tạo điều kiện thuận lợi để thực hiện liên kết vùng, phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh trên địa bàn.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh đã tiếp thu các ý kiến, kiến nghị của cử tri để gửi các cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết. Phát biểu tại cuộc tiếp xúc, đồng chí Tòng Thị Phóng đánh giá cao những kết quả trong công tác xây dựng Đảng, phát triển kinh tế xã hội, củng cố quốc phòng an ninh của huyện Phù Yên nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung.
Đồng chí đề nghị trong thời gian tới, huyện Phù Yên nói riêng, tỉnh Sơn La nói chung cần quán triệt, thực hiện tốt nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 về công tác xây dựng Đảng.